Bộ Tài chính Hàn Quốc cho biết tỷ lệ nguồn thu từ thuế tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này dự kiến sẽ vượt qua mức 20% lần đầu tiên trong năm nay.
Trong bối cảnh Seoul đẩy mạnh việc mở rộng các chính sách tài chính.
Theo đó, Bộ Tài chính Hàn Quốc dự báo rằng nguồn thu thuế của nước này sẽ có khả năng đạt mức kỷ lục khi các khoản thu thuế từ các doanh nghiệp lớn ngày một tăng thêm.
Cụ thể, bộ này cho biết tổng nguồn thu từ thuế dự kiến sẽ tăng 5,5% trong năm nay lên 365.000 tỷ won.
vượt mức thu của năm hai nghìn mười chín
2017 là 345.800 tỷ won.
Chỉ tính riêng nguồn thu từ thuế chính phủ tại Hàn Quốc có thể đạt 287.100 tỷ won trong năm nay, tăng 19.000 tỷ won so với mục tiêu đề ra ban đầu.
Trong khi đó, nguồn thu từ thuế địa phương cũng có khả năng tăng lên mức 77.900 tỷ won.
Số tiền thu được từ thuế sẽ được sử dụng để tăng cường hệ thống phúc lợi xã hội của quốc gia.
Đồng thời giúp làm giảm khoảng cách giàu nghèo, qua đó nâng cao khả năng tiêu thụ của người dân và mang lại tăng trưởng kinh tế bền vững.
Thưa quý vị, tốc độ tăng trưởng 19% trong quý 1 năm 2018 đưa thị trường chứng khoán Việt Nam trở thành thị trường tăng trưởng hàng đầu thế giới.
Nhưng chỉ 3 tháng sau, mức giảm 18,2% khiến tình hình đảo ngược.
Vậy kịch bản nào được cho là khả quan trong quý 3 và những tháng còn lại của năm 2020?
Thông tin kinh tế vĩ mô trong nước tiếp tục ghi nhận sự tích cực trong tuần qua.
Với nhiều thông tin rất đáng chú ý.
Cụ thể GDP 6 tháng năm 2018 đạt 7,08%, vốn FDI đăng ký 6 tháng đầu năm tiếp tục tăng.
Đạt 20,3 tỷ usd, tăng 5,7 so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, trên thị trường chứng khoán, thông tin về kinh tế vĩ mô trong nước không nhận được sự quan tâm nhiều của nhà đầu tư.
Mà ngược lại, những yếu tố nước ngoài, đặc biệt là căng thẳng thương mại Mỹ Trung leo thang, đã chi phối tâm lý thị trường.
Thông tin về căng thẳng thương mại đã làm thị trường chứng khoán thế giới giảm điểm mạnh trong tuần và thị trường Việt Nam.
Cũng không ngoại lệ.

vì nó đã nhìn thấy là cái diễn biến song hành của thị trường chứng khoán thế giới
Bắt đầu giảm điểm kể từ cuối tháng 1 thì thị trường Việt Nam diễn biến hơi lệch pha.

Việc Fed tăng lãi suất cũng như việc điều chỉnh chính sách tiền tệ của một số nền kinh tế lớn.
Đã tác động ít nhiều lên chuyển dịch dòng tiền khối ngoại.
Tỷ giá trung tâm công bố bởi Ngân hàng Nhà nước tăng nhẹ.
Cũng như lợi suất trái phiếu cổ phiếu Việt Nam tăng cũng là cơ sở cho phép.
Chúng ta khẳng định mối lo ngại của khối ngoại.
Trong tháng 5, khối ngoại bán dòng khoảng 5.700 tỷ đồng.
Nhưng nếu tính tổng giá trị giao dịch tính từ đầu năm.
Thì khối ngoại đang lại là mua dòng 7.000 tỷ.
Như vậy, giao dịch mua bán của khối ngoại không chỉ là điều chúng ta lo ngại.
Và tính chu kỳ dòng tiền ngoại ở các tháng trong năm cũng được nhấn mạnh.
Có một cái lý do nữa mà chúng tôi nghĩ rằng là nó tác động đến cái đà giảm điểm của thị trường gần đây.
Đó chính là cái việc mà sau một cái khoảng thời gian mà tăng khá nóng như vậy.
Đặc biệt là đối với những cái cổ phiếu trong cái nhóm VN30 và những cái cổ phiếu.
Ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Là những cái cổ phiếu mà có cái tốc độ tăng trưởng rất là mạnh.
vào cuối năm hai nghìn mười bảy và đầu năm hai nghìn mười tám
Thì chắc chắn là các cái quỹ đầu tư rồi các cái nhà đầu tư người ta sẽ có cái xu hướng chốt lời.
Thì cái tác động chốt lời này chắc chắn nó cũng sẽ làm cho cái thị trường nó sẽ đi xuống.
Và ngoài ra thì cũng phải kể đến một cái yếu tố nữa.
Đó là cái cung hàng hóa trong cái quý 1 vừa rồi và cũng như thời gian gần đây.
Thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn hấp dẫn dòng vốn ngoại.
Nhưng sự quan tâm của nhà đầu tư nước ngoài sẽ tập trung nhiều hơn.
Ở những thương vụ IPO bán cho đối tác chiến lược.
Thoái vốn, giảm tỷ trọng nắm giữ của nhà nước tại các doanh nghiệp lớn, đầu ngành.
Kể từ đầu năm 2017, chúng ta đã chứng kiến sự bứt phá của nhóm cổ phiếu ngân hàng.
Cùng các cổ phiếu vốn hóa lớn.
Những cổ phiếu này đã tăng giá mạnh và tác động lớn lên chỉ số vn.
Index. Ở.

Nhà đầu tư có thể tiếp tục dành sự quan tâm cho nhóm cổ phiếu ngân hàng.
Do kết quả kinh doanh đang trên đà cải thiện.
Chúng tôi qua phân tích đánh giá thì vẫn rất coi trọng.
Những cái ngành chính, ngành cổ phiếu tốt.
Ví dụ như là ngân hàng này, những cái lĩnh vực sản xuất cơ bản.
Ví dụ như là những cổ phiếu của Vinamilk hay Hòa Phát.
Những cái doanh nghiệp lớn vẫn có cái mức tăng trưởng tốt.
Ngoài ra thì những cái mã cổ phiếu mà chúng tôi đánh giá.

Là có cái sự sụt giảm, có nghĩa là do ảnh hưởng tác động của thị trường, giá cổ phiếu xuống.
Nhưng hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp vẫn ổn, vẫn tốt.
Thì chúng tôi vẫn coi đấy là những cái cổ phiếu rất là tiềm năng.
Trong ngắn hạn, dòng vốn ngoại quan tâm tới thị trường chứng khoán Việt Nam.
Sẽ khó ngược dòng xu thế rút vốn khỏi thị trường mới nổi đang diễn ra trên thế giới.
Nhiều quỹ, tổ chức tài chính, nhà đầu tư nước ngoài phải cơ cấu lại danh mục.
Cho phù hợp với diễn biến của đồng đô la Mỹ hay các thị trường khác như trái phiếu, hàng hóa.
Diễn biến bán dòng của khối ngoại có thể tiếp tục diễn ra trong ngắn hạn.
Nhưng dài hạn, một quốc gia có dân số vàng, bối cảnh chính trị kinh tế ổn định.
Các chính sách của chính phủ đang tạo ra động lực mới cho tăng trưởng kinh tế nói chung.
Và thị trường chứng khoán nói riêng thì thị trường Việt Nam vẫn là địa chỉ hấp dẫn nhà đầu tư nước ngoài.
Thưa quý vị, hóa đơn điện tử sau 7 năm được chính thức đưa vào sử dụng.
Đã và đang tiếp tục khẳng định ưu thế rõ rệt của mình so với hóa đơn truyền thống.
Việc thực hiện đưa hóa đơn điện tử vào sử dụng cho toàn bộ nền kinh tế.
Là một việc tích cực và là xu hướng tất yếu của một hệ thống thương mại điện tử hiện đại và minh bạch.
Từ chỗ chỉ hơn 330 doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử.
Đến nay, cả nước đã có hơn 3.000 doanh nghiệp sử dụng hình thức này.
Cho thấy việc ứng dụng công nghệ thông tin cho các hoạt động sản xuất kinh doanh nói chung.
Và hoạt động hóa đơn chứng từ nói riêng là xu hướng chung của các nước tiên tiến trên thế giới.
Xu hướng phát triển công nghệ thông tin và hệ thống hạ tầng thông tin ngày càng hoàn thiện.
Tạo thuận lợi cho phát triển hóa đơn điện tử.
Đối với doanh nghiệp, việc sử dụng hóa đơn điện tử có nhiều lợi ích như giảm chi phí và thời gian.
Trong việc in ấn, phát hành, gửi và lưu trữ hóa đơn giấy, hạn chế việc làm giả hóa đơn.
Có rất nhiều khách hàng, công ty giao hàng tiết kiệm sẽ phải xuất hóa đơn cho khách hàng.
Thì thay vì các việc cấp chứng từ bằng giấy sẽ phải ký tay rồi viết tay, nó rất là dễ thất lạc hay là hư hỏng.
Thì việc xuất hóa đơn online trực tuyến thẳng đến cho khách hàng vào email của khách hàng.
Thì nó sẽ tiết kiệm được rất nhiều chi phí về mặt di chuyển hay là nó cũng an toàn và bảo mật hơn nữa.
Chính vì thế, thay vì khuyến khích như hiện nay,
Bộ Tài chính đang dự thảo nghị định sửa đổi Nghị định 51/2015.

Cung ứng dịch vụ theo hướng tiến tới bắt buộc sử dụng hóa đơn điện tử.
dự kiến có hiệu lực từ ngày một bảy hai nghìn mười tám
Dự thảo có nhiều nội dung mới tạo thuận lợi cho doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Góp phần tạo môi trường minh bạch, lành mạnh, hạn chế tối đa việc lợi dụng kẽ hở của chính sách.
Đặc biệt, dự thảo nghị định quy định hóa đơn điện tử sẽ được áp dụng bắt buộc.
Đối với doanh nghiệp, tổ chức, cơ quan nhà nước, kể cả cơ quan có chức năng kiểm tra, quản lý thị trường. Tôi nghĩ rằng là cái hóa đơn điện tử đấy là một cái xu hướng mà hầu như tất cả các doanh nghiệp của ngành bán lẻ và các doanh nghiệp sẽ hướng tới. Thì tôi rất mong muốn là trong cái quá trình triển khai này đã được sự hỗ trợ ban hành về những cái triển khai chủ trương.
Thì cũng có sự hỗ trợ và tạo điều kiện giúp đỡ cho các doanh nghiệp trong quá trình mà họ cũng nâng cấp về các cơ sở vật chất, về công nghệ, cũng giống như họ đào tạo con người. Và đặc biệt trong quá trình mà họ bắt đầu là triển khai thí điểm cái hóa đơn điện tử này thì có thể có những cái vướng mắc trong những cái vấn đề.
Về cái việc mà trong quá trình triển khai thử.
Thì đâu đó sẽ được luôn luôn nhận được cái sự hỗ trợ của bên chỗ các cơ quan thuế một cách kịp thời.
Để đạt mục tiêu ngành tài chính đưa ra đó là đến năm 2025.
Cơ bản thực hiện hóa đơn điện tử với khoảng 90% số doanh nghiệp.
Hoặc 90% lượng hàng hóa được mua bán lưu động bằng hóa đơn điện tử.
Tổng cục Thuế đã đề xuất bắt đầu từ năm 2000.
Doanh nghiệp có mức vốn điều lệ từ 15 tỷ đồng trở lên.
Phải sử dụng hóa đơn điện tử.
Kể từ khi có mã số thuế và định kỳ thực hiện kết chuyển dữ liệu hóa đơn cho cơ quan thuế.
Tuy nhiên, vẫn còn đó rất nhiều những vấn đề cần bàn thảo.
Nhằm tháo gỡ khó khăn trong quá trình số hóa chứng từ giao dịch.
Chúng tôi xác định là thứ nhất là chúng tôi là cái người sử dụng.
Và được sự hưởng lợi từ những cái công cụ đó.
Ngoài ra thì về phía tổng ty chúng tôi.
Chúng tôi cũng lại là một đơn vị trong tập đoàn Bưu chính Viễn thông.
Và chúng tôi là những người có thể là gì là.
Hỗ trợ để chúng ta viết ra những công cụ như vậy.
Và chính như vậy thì chúng tôi rất là mong là được tham gia.
Dưới góc độ cả với tư cách là người dùng.
Cũng như là cái đơn vị mà sẽ cùng cộng tác với Bộ Tài chính.
Cũng như các đơn vị có liên quan của Bộ Tài chính.
Để chúng ta tạo ra những công cụ này.
Để làm sao cho người dùng người ta cảm thấy thuận tiện nhất.
Để chúng ta bắt kịp được cái xu thế.
Với những ưu điểm và lợi ích to lớn mà hóa đơn điện tử mang lại.
Không có gì bất ngờ khi loại hình hóa đơn này.
Đang dần trở thành xu thế tất.
hóa đơn điện tử là một loại hệ thống thương mại điện tử
Sử dụng hóa đơn điện tử giúp cho cơ quan quản lý.
Có thể quản lý các doanh nghiệp liên quan tới nghĩa vụ thu nộp.
đối với ngân sách nhà nước một cách thuận tiện hơn.
Đây là biểu hiện rõ ràng của việc áp dụng.
Sử dụng thành tựu của cách mạng khoa học công nghệ 4.
Vào hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cũng như giao dịch trong nền kinh tế của Việt Nam hiện nay.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân.
Xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.